Về các ca bệnh này sẽ được Bộ Y tế cập nhật sau. Như vậy là tính đến sáng nay thì cả nước đã ghi nhận tổng cộng 194 ca bệnh mắc COVID-19, 25 ca đã khỏi bệnh và được ra viện.
Trong ngày hôm qua tiếp tục có 4 ca bệnh mắc COVID-19 là các bệnh nhân số 65, 66, 79 và 90.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, tp Hcm được điều trị khỏi và ra viện.
Nâng số ca bệnh điều trị khỏi và ra viện tại nước ta đến thời điểm này là 25 ca.
Các ca bệnh còn lại hiện đang được điều trị tại 22 cơ sở y tế trên cả nước.
Trong đó có 65 ca mắc COVID-19 có kết quả xét nghiệm âm tính lần thứ nhất.
Ba bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm từ 2 đến 4 lần âm tính.
Về diễn tiến sức khỏe của 3 ca bệnh nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội. Hiện tại, các bệnh nhân đã có nhiều tiến triển tốt.
Trong đó, một bệnh nhân đã được rút ống thở trong đêm 28 tháng 3.
Bệnh nhân người Anh đang tiến triển khá hơn, đang cân nhắc giảm chế độ máy thở.
Và bệnh nhân còn lại chạy ECMO ngày thứ 10 đang khá lên, hy vọng là sẽ cai dần ECMO.
Trong khi đó, vào ngày hôm qua.
Xanh Pôn Hà Nội đã phải tạm thời phong tỏa khoa chấn thương chỉnh hình.
Do bệnh nhân COVID-19 số 175 đã đến thăm con trai đang điều trị tại đây vào ngày 26 tháng 3.
Bệnh nhân số 175 cũng làm việc tại công ty Trường Sinh.
Khi tới bệnh viện Sanh Pôn, người này chưa biết mình bị nhiễm covid mười chín.
Hiện tại con trai của bệnh nhân số 175 đã được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Để cách ly và xét nghiệm lần một cho kết quả âm tính.
Bác sĩ tiếp xúc gần với bệnh nhân số 175 cũng cho kết quả âm tính ở lần xét nghiệm thứ nhất.
Mặc dù đã có khuyến cáo phải dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ không cần thiết.
Nhưng chủ quán karaoke ở thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn để cho một nhóm thanh niên gồm 9 nam và một nữ vào hát và có hành vi bay lắc trong quán karaoke.
Nhóm thanh niên này có độ tuổi từ 19 cho đến 33, đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Minh Hóa.
Bước đầu nhóm thanh niên khai nhận khi tổ chức sinh nhật cho một người trong nhóm đã tìm mua ma túy để sử dụng.
Khi cả nhóm đang bay lắc tại phòng karaoke nói trên thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ một túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa chất bột màu vàng là ma túy loại kẹo.
Một gói giấy màu vàng chứa hai viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp và hai gói cỏ.
Qua kiểm tra nhanh có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Còn tại Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai vừa kiểm tra phát hiện và xử lý một cơ sở kinh doanh dịch vụ Internet.
Cùng 16 người chơi game tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 9 giờ tối ngày 28 tháng 3, trong quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện.
Cơ sở kinh doanh internet do bà Trần Thị Hằng, sinh năm 1963 làm chủ, đang hoạt động.
Tại thời điểm kiểm tra có 16 khách hàng đang chơi game tại đây.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra thân nhiệt từng người, đồng thời lập biên bản vi phạm.
Và mời chủ cơ sở cùng với 16 khách đang chơi game về trụ sở để xử lý vi phạm.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.